Bộ Công Thương đang đề nghị xây dựng nghị định sửa đổi bổ sung Nghị định 40 của Chính phủ.
Về quản lý hoạt động kinh doanh theo phương thức đa cấp để phù hợp với tình hình mới hiện nay.
Nghị định 40 được ban hành với các quy định điều chỉnh tương đối đầy đủ về hoạt động kinh doanh.
Theo phương thức đa cấp, tạo thành hành lang pháp lý rõ ràng cho các doanh nghiệp hoạt động minh bạch.
Sàng lọc những doanh nghiệp bán hàng đa cấp hoạt động bất chính.
Qua đó góp phần tạo ra môi trường cạnh tranh lành mạnh, làm giảm khả năng gây hậu quả về kinh tế xã hội.
Đến nay, tình hình mới đã có nhiều thay đổi, hoạt động bán hàng đa cấp tiếp tục cần được quản lý chặt chẽ.
Nhưng phải phù hợp với chủ trương chung của chính phủ về tăng cường thu hút đầu tư.
Tạo điều kiện tối đa cho hoạt động của doanh nghiệp.
Chính vì thế, một số chính sách quy định cần được xem xét điều chỉnh kịp thời.
Cho phù hợp với thực tiễn và bảo đảm tính khả thi.